Câu hỏi tại sao công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam kém phát triển đã được nêu lên nhiều lần.
Và một trong những lý do căn bản đang thiếu để ngành công nghiệp thiết yếu này phát triển.
Đó chính là sự đồng bộ.
Và để hiểu hơn về giải pháp đồng bộ cho ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam.
Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây của truyền hình nhân dân.
Đây là máy đột dập Amanda và máy hàn robot Panasonic của Nhật Bản.
Máy uốn P2 Lin Savanini của Ý.
Giá của chúng là nhiều triệu đô la Mỹ.
Mục đích đầu tư chính của doanh nghiệp là có thể tạo ra những sản phẩm cơ khí chất lượng cao.
Để từ đó trở thành doanh nghiệp vệ tinh.
Cung cấp những sản phẩm công nghiệp hỗ trợ cho các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp FDI. Cái việc mà đầu tư về máy móc hay là đầu tư về con người cho ngành công nghiệp phụ trợ thì nó phải làm cái đầu tư dài hạn, vì cái lợi nhuận thì cũng không cao, nên là cái việc mà phải đi.
Đường dài trong khấu hao trong 10, 12 năm thì mới đảm bảo được yêu cầu. Doanh nghiệp này đã có lịch sử 38 năm.
Cách đây 20 năm thì họ đã thấy tiềm năng của ngành công nghiệp hỗ trợ.
Hiện tại họ đã là nhà cung cấp một số linh kiện cho Toyota Việt Nam.
Tuy nhiên, ngành nghề này vẫn không thể phát triển như kỳ vọng.
Giá thuê đất của chúng ta tương đối là cao.
Và các thủ tục hành chính đi kèm cũng tương đối là phức tạp.
Vấn đề nữa theo tôi nghĩ đó là các cái khoản mà tài chính.
Các cái nguồn vốn ngân hàng để đầu tư cho ngành công nghiệp phụ trợ Hà Nội không phải là nhiều.
Chúng ta có ưu tiên một vài đâu đó thôi.
Nhưng vấn đề về lãi suất, các cái chi phí đối với ngân hàng chúng ta vẫn còn cao.
Nhìn nhận một cách khách quan.
Chính phủ và các cơ quan hữu trách đã có những chính sách để hỗ trợ thúc đẩy ngành công nghiệp này.
Nhưng đã đủ để tạo đòn bẩy để công nghiệp hỗ trợ phát triển hay chưa thì lại là câu chuyện khác.
145 là thực sự cần thiết.
Tức là trong cái nghị quyết thì cũng đã quy định rất là rõ là giao nhiệm vụ cho Bộ Tài chính.
Ngân hàng Nhà nước.
Là xây dựng cơ chế bù chênh lệch lãi suất.
Khi mà các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ sản xuất cái sản phẩm công nghiệp hỗ trợ ưu tiên phát triển.
Thì được bù lãi suất với cái mức tối đa là 5%.
Cái chủ trương và chính sách này đi vào cuộc sống thì nó sẽ làm cho các cái bộ mặt của doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ Việt Nam khởi sắc.
Cuối cùng cũng xin được chia sẻ với quý vị một thông tin.
Đó là mới đây, Bộ Công Thương, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh và Samsung Việt Nam.
Vừa ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác ba bên.
Về chương trình hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tại tỉnh Bắc Ninh.
Đây là nền tảng thúc đẩy sự phát triển của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam nói chung.
Và tỉnh Bắc Ninh nói riêng, góp phần nâng cao năng lực.
Tạo liên kết chặt chẽ với doanh nghiệp nước ngoài, từ đó tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.